Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bà Rịa Vũng Tàu về việc ứng phó với áp thấp nhiệt đới ngoài Biển Đông.
Nội dung văn bản nêu rõ, theo thông tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 7 tháng 10, một áp thấp nhiệt đới hoạt động trên vùng biển phía đông Philippines.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông, khu vực Bắc giữa Biển Đông có mưa rào và dông mạnh, gió mạnh dần lên cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để chủ động đối phó với áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố theo.
Dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của áp thấp nhiệt đới, thông báo cho các chủ phương tiện tàu thuyền và thuyền trưởng biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp nhằm bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc, sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để kịp thời triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.